Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng đến với phần điểm tin tức điểm qua một số những tin đáng chú ý vừa được cập nhật. Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Bùi Ngọc Châu, nguyên là Chủ tịch UBND xã Hoàng Ngọc và Trương Thanh Thụ, nguyên là cán bộ địa chính xã Hoàng Ngọc, huyện Hoàng Hóa về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Bùi Ngọc Châu với tư cách là Chủ tịch UBND xã Hoàng Ngọc đã chỉ đạo Trương Thanh Thụ và một số đối tượng khác lập khống hồ sơ của 5 hộ dân thuộc diện bị thu hồi đất trên địa bàn xã Hoàng Ngọc để nhận tiền đền bù, giải phóng mặt bằng từ công ty cổ phần May Thịnh Vượng với tổng số tiền là 442 triệu đồng.
Sau khi nhận số tiền đền bù nói trên thì Bùi Ngọc Châu và Trương Thanh Thụ đã chia nhau 300 triệu đồng và cho vào việc xây dựng đường giao thông của xã số tiền 142 triệu đồng.
Trong số 31 đối tượng có liên quan đến đường dây đánh bạc nghìn tỷ đã được dẫn giải về công an tỉnh Khánh Hòa, có 13 đối tượng bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang tạm giữ hình sự đối với Trương Hoàng Lâm có biệt danh là Lâm Le cùng 12 đối tượng có liên quan.